Ngay sau khi đến Bonn, Cộng hòa Liên bang Đức tham dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao nhóm G20.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã có cuộc tiếp xúc song phương với Bộ trưởng Ngoại giao nước chủ nhà Sigmar Gabriel.
Về quan hệ song phương, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Sigmar Gabriel.
Nhất trí sẽ chỉ đạo hai bộ ngoại giao Việt Nam và Đức tiếp tục nỗ lực thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển ngày càng sâu rộng.
Thực chất hơn nữa, nhất là về thương mại, đầu tư, giáo dục, lao động, dạy nghề, du lịch và công nghệ.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị phía Đức thúc đẩy EU hoàn tất rà soát pháp lý.
Để sớm ký kết hiệp định EVFTA trong năm 2017, công nhận quy chế kinh tế thị trường đầy đủ cho Việt Nam.
Cùng thời điểm ký evfta.
Hai bên nhất trí cho rằng nghị trình và các ưu tiên của G20 và APEC năm nay có nhiều điểm tương đồng.
Do đó việc tăng cường hợp tác và phối hợp chính sách giữa G20 và APEC là hết sức cần thiết.
Hai bên cũng trao đổi ý kiến về một số vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Phó Thủ tướng đề nghị Đức và EU tiếp tục có tiếng nói mạnh mẽ ủng hộ giải quyết tranh chấp trên Biển Đông.
Bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Góp phần tích cực bảo đảm tự do an ninh, an toàn hàng hải, hàng không ở khu vực.